Tại Bảo tàng Văn học Việt Nam, Hội Nhà văn Việt Nam đã tổ chức lễ trao giải thưởng văn học năm 2019.
Cho 8 tác phẩm văn học, trao quyết định kết nạp cho 59 hội viên mới.
Năm nay, Hội Văn học Việt Nam nhận được 188 tác phẩm dự thi của 162 tác giả.
Hội đồng giám khảo đã chọn ra 8 tác phẩm để trao giải, bao gồm truyện ngắn Quán Quỷ Thần của Nguyễn Hải Yến.
Tập thơ Bay trong mơ của Trần Quang Đạo, Nguồn của Trần Quang Quý.
Tập lý luận phê bình nhận diện và lý giải các hiện tượng văn học của Phan Trọng Thưởng.
Những sinh thể văn chương Việt của Lý Hoài Thu, tư tưởng và phong cách nhà văn những vấn đề lý luận và thực tiễn của Trần Đăng Suyền.
Văn học dịch, Kiếm Hồ Hoài Cổ tập 2 do Nguyễn Hữu Thăng dịch.
Tập ký sự của Hồ Duy Lệ mang tên Trụ Lại được trao giải đặc biệt.
Nhân dịp này, Ban chấp hành Hội Nhà văn Việt Nam đã kết nạp cho 59 hội viên mới.